Nhằm góp phần mang lại cho người nghèo đón Tết Nguyên đán no đủ và ấm áp.
Mới đây, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức chương trình trao quà Tết Mậu Tuất cho người nghèo.
Ở hai huyện Tam Nông và Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Tại huyện Tam Nông, lãnh đạo Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trao tặng 20 suất quà cho các hộ nghèo.
Của ba xã Phương Thịnh, Xuân Quang, Tề Lễ và 10 suất quà cho các hộ nghèo trên địa bàn xã Đào Xá, huyện Thanh Thủy.
Tổng giá trị của đợt tặng quà này là 30 triệu đồng và 30 xuất quà.
Tại các điểm tặng quà, các đồng chí lãnh đạo Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Thọ.
Đã thăm hỏi tình hình sức khỏe, phát triển kinh tế, việc chuẩn bị vui xuân đón năm mới.
Chúc các gia đình luôn mạnh khỏe, nỗ lực phấn đấu hơn nữa để xây dựng gia đình ấm no, văn hóa và hạnh phúc.
Trước đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Thọ đã tổ chức lễ tiếp nhận quà Tết cho hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.
Của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Chữ thập đỏ tỉnh, Quỹ thiện tâm, Tập đoàn Vingroup.
Các nhà tài trợ đã trao 12,69 tỷ đồng cùng với 29.392 suất quà để hỗ trợ quà Tết cho các hộ nghèo của tỉnh.
Đây là nguồn động viên tinh thần to lớn giúp cho các hộ nghèo được đón một cái Tết ấm áp, hạnh phúc.